Sáng nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi cho biết lực lượng chức năng đã đưa 4 thi thể trong vụ chìm xà lan trên biển Lý Sơn về cảng Dung Quất, tỉnh Quảng Ngãi.
Danh tính 4 nạn nhân được tìm thấy gồm Trần Minh Phúc, 51 tuổi, quê ở Quảng Ngãi, Võ Như Song, 51 tuổi, quê ở Tiền Giang, Đặng Văn Ước, 57 tuổi và Đặng Văn Nhung, 40 tuổi, cùng quê ở Long An.
Qua điều tra, cả 4 nạn nhân này đều không có tên trong danh sách đăng ký thuyền viên lúc xuất bến.
Trong đó nạn nhân Trần Minh Phúc được xác định là người lái máy đào đi trên chuyến tàu kéo xà lan để ra công trình thi công đê chắn sóng cảng Bến Đình.
Theo danh sách thuyền viên được đơn vị thuê tàu trình báo với cơ quan chức năng trước khi xuất bến tại cảng Kỳ Hà, tỉnh Quảng Nam.
Có 5 người là Võ Tấn Khương, Võ Văn Nhiều và Bùi Minh Trí tỉnh Quảng Ngãi, Phạm Văn Hiệp, Đặng Minh Phương tỉnh Long An.
Kể từ khi vụ tai nạn xảy ra, người nhà vẫn chưa thể liên lạc được với 5 người này.
Hiện nay, lực lượng cứu nạn đã huy động nhiều phương tiện, lực lượng mở rộng khu vực tìm kiếm nạn nhân mất tích trong phạm vi hơn 60 hải lý.
Huy động hai thiết bị bay không người lái và đội thợ lặn cũng được huy động tham gia cứu nạn.
Cơ quan chức năng cũng phát thông báo đề nghị tàu hàng, tàu cá hoạt động trong vùng biển Quảng Ngãi phối hợp tìm kiếm.